Còn tại Đà Nẵng vào chiều qua, trạm biên phòng Mân Quang, Bộ đội biên phòng thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận 9 thuyền viên bị nạn trên tàu cá DNA 90652 do anh Ngô Văn Mua là chủ tàu kiêm thuyền trưởng.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 28 tháng 4, trong lúc tàu cá DNA 90652 TS cùng với 9 lao động đang hành nghề trên vùng biển tại tọa độ 17 độ 17 phút độ Vĩ Bắc, 107 độ 58 phút độ Kinh Đông.
Thì bị một chiếc tàu sắt không rõ số hiệu, dạng tàu chở hàng nhưng trên tàu không có hàng hóa, lườn tàu màu đỏ, phía trên có màu xanh đen, đâm vào làm cho tàu bị chìm tại chỗ rồi bỏ chạy.
ngay sau khi nhận được tin báo bộ chỉ huy bộ đội biên phòng tp đà nẵng đã thông báo
Thành phố Đà Nẵng đã thông báo cho các tàu cá hoạt động gần khu vực đến cứu giúp.
Ngay sau đó, toàn bộ thuyền viên trên tàu DNA 90652 TS đã được tàu cá DNA 90780 TS của ông Lê Tám trục vớt và đưa về trạm biên phòng Mân Quang.
Hiện vụ việc đang được điều tra.